Sau 3 ngày nới lỏng giãn cách xã hội, chiều ngày 23 tháng 8.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau ký quyết định toàn tỉnh thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Từ giờ ngày hôm nay, ngày 24 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Theo quyết định, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu mọi người dân ở tại nhà.
Chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Thực hiện nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tập trung quá hai người nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu dừng tất cả các hoạt động.
Quán bar, vũ trường, karaoke, phòng game, dạp chiếu phim, pizza.
Cơ sở massage, cơ sở dịch vụ làm đẹp.
Bao gồm cả cắt tóc, uốn tóc, phòng tập gym, yoga.
Phòng tập thể hình, thể dục dụng cụ, sân bóng đá, hồ bơi.
Các hoạt động văn nghệ thể thao có tập trung đông người, dịch vụ du lịch lữ hành.
Các hoạt động xây dựng không thuộc các doanh nghiệp được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Tuyệt đối không được chủ quan lơ là mất cảnh giác trong công tác phòng chống dịch.
Và thiếu trách nhiệm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao.
Người đứng đầu phải chịu trách nhiệm nếu để xảy ra sai phạm trên lĩnh vực địa bàn quản lý.